tổng số trường hợp đang cách ly theo dõi sức khỏe tại các khu cách ly tập trung của tỉnh thái bình và của các huyện là hai tám mươi hai trường hợp

Đã có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2, 483 trường hợp đang chờ kết quả. Hiện các ca bệnh đang được theo dõi, cách ly, điều trị và tình trạng sức khỏe ổn định tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình, Bệnh viện Phổi và Bệnh viện Điều dưỡng Phục hồi chức năng tỉnh Thái Bình.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh như hiện nay, để kiểm soát có hiệu quả sự lây lan, chủ động ngăn chặn.
Ứng phó với dịch bệnh trên địa bàn toàn tỉnh, thích ứng an toàn linh hoạt và bảo vệ tốt nhất cho sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
CDC Thái Bình khuyến cáo mỗi người dân cần phải chủ động phòng chống dịch COVID-19, tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Theo đó, người dân tiếp tục hạn chế ra khỏi nhà khi không cần thiết, cần phải tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Khi có thông báo về việc tiêm vaccine trên địa bàn, người dân cần đăng ký và chủ động tiêm phòng khi đến lượt.
Vừa qua, huyện Vũ Thư triển khai đồng loạt việc lấy mẫu test nhanh sàng lọc SARS-CoV-2 đợt 2 tại các xã thị trấn.
Bên cạnh nhân viên của Trung tâm Y tế huyện, còn có sinh viên trường Đại học Y Dược Thái Bình, trường Cao đẳng Y tế Thái Bình tham gia lấy mẫu.
Bên cạnh đó, 600 sinh viên trường Đại học Y Dược Thái Bình đã được huy động tham gia lấy mẫu tại huyện Vũ Thư.
Đây là những sinh viên đang theo học năm thứ 3, 4, 5, 6, trong đó chủ yếu là sinh viên năm thứ tư và năm thứ sáu.
Trong số sinh viên được huy động, có gần 400 sinh viên đã từng tham gia hỗ trợ tp hcm phòng chống dịch.
Những sinh viên này đều đã được tập huấn về lấy mẫu xét nghiệm.
Bên cạnh đó, để sẵn sàng tham gia phòng chống dịch theo yêu cầu.
Trường Đại học Y Dược Thái Bình đã tập huấn cho khoảng 1.000 sinh viên về lấy mẫu tiêm vaccine.
Những sinh viên từng hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch còn được tập huấn về điều trị và đã trực tiếp tham gia điều trị F.
Theo đánh giá của ngành y tế Thái Bình, số ca F có thể tăng cao trong thời gian tới.
Cần triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch để khống chế triệt để các ổ dịch.
Sau khi nghe báo cáo và các ý kiến phát biểu, kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Khắc Thận nhấn mạnh.
Dịch bệnh trên địa bàn tỉnh trong những ngày gần đây diễn biến nhanh và phức tạp.
Trước diễn biến mới của dịch tại huyện Vũ Thư, Thái Bình, đã có những chỉ đạo kịp thời, triển khai nhiều biện pháp quyết liệt.
Kích hoạt một số biện pháp phòng chống dịch ở mức cao nhất, như dồn tổng lực lấy mẫu xét nghiệm.
Nhanh chóng bóc tách F, khẩn trương truy vết các trường hợp nguy cơ, kích hoạt bệnh viện dã chiến.
Thành lập các tổ công tác hỗ trợ huyện Vũ Thư thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tuy nhiên, từ thực tế phòng chống dịch đã cho thấy vẫn còn một số tồn tại và hạn chế cần phải khắc phục, rút kinh nghiệm.
Chủ tịch UBND tỉnh Thái Bình đề nghị thời gian tới, các cấp ngành địa phương, đơn vị cần làm tốt công tác tuyên truyền.
Để nhân dân đề cao cảnh giác, đồng thuận thực hiện các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra.
Khuyến cáo người dân thực hiện tốt 5K, hạn chế đi lại khi không có việc thực sự cần thiết, hạn chế tiếp xúc.
Bên cạnh đó, cần cung cấp đầy đủ thông tin về tình hình diễn biến của dịch bệnh.
Các biện pháp chỉ đạo phòng chống dịch của trung ương, của tỉnh, tăng cường hơn việc tuyên truyền lưu động trong thời điểm hiện nay.
Theo đó, tỉnh Thái Bình đang có 251 trên 260 xã phường áp dụng cấp độ phòng chống dịch COVID-19 ở cấp 1 màu xanh.
Tám xã gồm Duy Nhất, Hiệp Hòa, Hòa Bình, Hồng Phong, Trung An, Việt Thuận, Vũ Đoài, Vũ Tiến, huyện Vũ Thư áp dụng cấp độ 2 màu vàng.
Một xã là Nguyên Xá của huyện Vũ Thư áp dụng cấp độ 4 màu đỏ.
Có 7 huyện thành phố áp dụng cấp độ 1, toàn huyện Vũ Thư áp dụng cấp độ 2 màu vàng và toàn tỉnh Thái Bình thuộc cấp độ 1.
Tình hình dịch bệnh ở Thái Bình vẫn có những chiều hướng phức tạp khi những ngày qua liên tiếp ghi nhận những ca mắc mới, các ca F0 tăng cao.
Tuy chưa có những điều kiện cụ thể về việc ra vào tỉnh, nhưng người dân cũng nên hết sức cẩn trọng, cập nhật thông tin nhanh chóng.
Để có cho mình những chuẩn bị tốt nhất, tránh việc bất cập khi di chuyển liên tỉnh.
Những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại tỉnh Thái Bình nói riêng và các tỉnh thành trên cả nước nói chung sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.